Thưa quý vị, chỉ trong vòng 20 ngày gần đây, Công an Nghệ An đã liên tiếp triệt xóa nhiều đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi lô đề trực tuyến với số tiền giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Điều này đã cho thấy là công an Nghệ An đang quyết liệt đấu tranh với loại tội phạm.
Tuy không mới nhưng mà gây nhiều bức xúc cho người dân.
Nguyễn Thị Kim Oanh, trú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, vừa bị bắt về hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề.
Oanh đã từng bị xử lý hành vi đánh bạc nhưng vẫn tiếp tục điều hành đường dây ghi lô đề trực tuyến.
Phía dưới Oanh là 11 đại lý cấp 1 chuyên gom bảng lô đề rồi chuyển về cho Oanh vào cuối giờ mỗi ngày.
Hình thức giao dịch của các đối tượng hoàn toàn online qua các phần mềm như Zalo, Facebook hay Viber.
Bước đầu cơ quan điều tra chứng minh được số tiền giao dịch qua đường dây đánh bạc này là hơn 75 tỷ đồng. Đầu vào hàng ngày vào 5 giờ 30 thì các con bạc ấy chuyển tin nhắn cho tôi. Thì sau kết thúc lúc 6 giờ 30 thì tôi tính toán nếu như thua được thua thì tôi sang ngày hôm sau là tôi thanh toán cho họ. Là nếu như tôi thua thì tôi chung.
Trước đó vào đầu tháng 4, Công an huyện Diễn Châu và Công an thành phố Vinh phá hai chuyên án đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trực tuyến.
với số tiền giao dịch hơn một trăm linh tỷ đồng
Do phụ nữ điều hành, các đại lý cấp dưới cũng chủ yếu là phụ nữ.
Trong 38 đối tượng bị bắt, có 31 đối tượng là nữ giới, độ tuổi từ 22 đến 64.
Hầu hết các đối tượng đều đã bị xử lý về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Và được tổ chức khá kín kẽ. Các đối tượng trong đường dây đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi. Các đối tượng là.
Theo cơ quan điều tra, hiện nay hầu hết các hoạt động ghi lô đề đã chuyển sang hình thức trực tuyến.
Các đối tượng cầm đầu triệt để lợi dụng mạng internet để tiến hành giao dịch.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn dùng sim giác, tài khoản không chính chủ để trao đổi.
Sau mỗi đợt giao dịch, toàn bộ dữ liệu đều bị xóa nên cơ quan chức năng gặp khá nhiều khó khăn.
Chúng tôi gặp những khó khăn sau. Thứ nhất là các đối tượng nhắn tin sử dụng qua cái mạng Zalo, Facebook. Cái thứ hai là các đối tượng thanh toán bằng hình thức là chuyển khoản từ các cái tài khoản sử dụng không chính chủ.
Chủ yếu là tài khoản mua của người khác.
Và cái thứ ba là các đối tượng sử dụng cái sim rác để hoạt động. Sim rác.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi số để liên lạc.
Và cái thứ tư là sau khi nhắn tin, các đối tượng thường sử dụng phần mềm để tính toán.
Và xóa hết các dữ liệu để tránh bị phát hiện.
Việc chơi lô đề có tác động dai dẳng.
Khiến nhiều gia đình lâm vào cảnh tan cửa nát nhà.
Thời gian tới, lãnh đạo Công an Nghệ An tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Đấu tranh mạnh hơn nữa với loại tội phạm này.
Thậm chí củng cố chứng cứ để xử lý cả những người tham gia.
Và tiếp tay cho hoạt động ghi số lô số đề.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa phối hợp kiểm tra và phát hiện lượng lớn hàng hóa.
Là các thiết bị chuyên phục vụ cho việc gian lận cờ bạc.
Trước đó vào sáng ngày 16 tháng 4, qua kiểm tra ngôi nhà trên đường Hoàng Văn Thái.
Quận Liên Triểu, công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện lượng lớn hàng hóa.
Gồm 550 bộ bài, ba bộ kính áp tròng, 8 bộ chén và hàng loạt công cụ hỗ trợ đánh bạc.
Được gắn các trang thiết bị điện tử.
Theo lời khai ban đầu của chủ lô hàng, các thiết bị này được mua trên mạng.
Sau đó giao bán lẻ lại cho những người có nhu cầu để phục vụ mục đích gian lận cờ bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng không xuất trình được chứng từ chứng minh xuất xứ lô hàng.
Nên lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ và tiếp tục điều tra vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La vào ngày hôm qua.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bốn đối tượng.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Sùng A Sáy, Lò Văn Tuấn, Sông A Phổng và Quang Văn Phát.
Cùng chú tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có trọng lượng 392,68 gram, 1 kg ma túy đá.
viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 590,65 gram, hai xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng.
Tại khu vực biên giới để mang đi tiêu thụ, đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào ngày 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Bị cáo Đặng Hồng Trinh, trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 4 năm 2020, Đặng Hồng Trinh bắt đầu mở nhiều dây hụi tháng và hụi mùa để hưởng hoa hồng.
Số tiền mỗi phần hụi là từ 1 đến 2 triệu đồng. Mỗi dây hụi Trinh nhận từ 400 cho đến 600 ngàn đồng tiền hoa hồng.
Lúc đầu Trinh giao tiền hụi cho người tham gia đều đúng danh sách và đầy đủ tiền.
Sau đó có số người tham gia tăng dần lên.
Đến hơn 100 người. Đến khoảng năm 2018, bị cáo Trinh thực hiện hành vi gian dối khi tự ý lấy tên của 66 hụi viên trong 15 dây hụi để nhận hụi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng số tiền Trinh chiếm đoạt của các hụi viên là gần 2 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sơ thẩm sẽ tuyên án vào ngày 20 tháng 4.
Cũng dùng dao đâm em ruột dẫn đến thương tích, một đối tượng vừa bị công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Đó là Trần Văn Lưu, trú tại.
Huyện Crong Năng, theo kết quả điều tra ban đầu, Niu cùng với em ruột của mình là Trần Văn Lân tổ chức uống rượu tại nhà.
Mặc dù trước đó không có mâu thuẫn gì trên bàn nhậu, nhưng do say rượu không làm chủ được mình nên New đã dùng dao đâm một nhát vào mạn sườn phải của anh Lân.
Anh Lân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nên may mắn không thiệt mạng, nhưng thương tích 54%.
Đội mũ bảo hiểm che kín xông vào cửa hàng sửa chữa mua bán điện thoại rồi dùng dao.
Đe dọa khống chế, cướp đi số tiền khoảng 48 triệu đồng.
Vụ việc xảy ra vào ngày 15 tháng 4 ở xã Triệu Đề, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Xác định đây là vụ án có tinh chất đặc biệt nghiêm trọng.
Công an huyện Lập Thạch đã triển khai các tổ công tác tiến hành truy vết, trích xuất hệ thống camera an ninh để làm rõ đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Sau 17 giờ đồng hồ, đến ngày 16 tháng 4, lực lượng chức năng đã làm rõ bắt giữ được thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản là Triệu Văn Thắng ở xã Triệu.
Huyện Lập Thạch. Tại cơ quan công an, Thắng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến vụ phá gần 400 hecta rừng tại huyện biên giới Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, cơ quan chức năng đã tiến hành tạm giữ 4 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện vụ phá rừng quy mô lớn tại xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Quá trình kiểm tra hiện trường xác định diện tích rừng bị phá là hơn 382 hectare.
Diện tích rừng này chưa giao, chưa cho thuê, hiện do Ủy ban Nhân dân xã Yatomot, huyện Ea Súp quản lý.
Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk cho biết do diện tích rừng bị chặt phá với quy mô lớn.
Nên hiện nay các đơn vị chức năng của tỉnh đang tiến hành đo đạc, kiểm đếm, xác định lại diện tích đủ tiêu chí về rừng để có cơ sở xử lý theo quy định.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, tại số 75 đường Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra vụ cháy.
Bước đầu xác định vụ cháy là do chập điện. Phóng viên ANTV đã có mặt kịp thời tại đây để gửi tới quý vị và các bạn những thông tin về vụ việc.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Nam Từ Liêm đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng 4 xe chữa cháy quân dụng tới hiện trường.
Công tác chữa cháy đã được triển khai một cách nhanh chóng, ngăn chặn đám cháy lan sang các khu vực xung quanh. Theo nhiều người dân, đám cháy xuất.
Từ số nhà 75 quán bún chả. Tuy nhiên vì không phát hiện kịp thời nên đã lan sang ngôi nhà cao tầng bên cạnh. Chỉ đến khi khói đen lan ra, người dân mới kịp thời hô hoán. Ra đây chị thấy khói nghi ngút cái là chị chạy vào lấy bình bọt cho các nhà bên này mượn.
Mới bắt đầu vào mùa nắng nóng, nhu cầu sinh hoạt của người dân về các thiết bị điện tăng cao, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Vì vậy, người dân không chủ quan lơ là, chủ động công tác phòng cháy chữa cháy, tránh những sự cố đáng tiếc xảy ra.